Liên quan đến vụ cháy tại công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông, tính đến chiều ngày 26 tháng 9.
Bộ đội hóa học đã tẩy độc và làm sạch môi trường được 2.000 m hai.
Lực lượng chức năng đã thu gom vận chuyển hơn 1.300 tấn vật liệu, phế thải các loại.
Gồm vật liệu xây dựng nhà xưởng, xà gỗ, sắt thép, sau cháy khoảng 800 tấn.
Vật tư thành phẩm, bán thành phẩm bóng đèn sau cháy khoảng 500 tấn, bóng đèn huỳnh quang là 11,34 tấn.
Hiện khoảng 70 công nhân, 5 máy công trình, 15 xe ô tô vận chuyển vẫn được duy trì ở công ty Rạng Đông.
Để tiếp tục thực hiện khối lượng công việc còn lại.
Dự kiến là đến ngày 2 tháng 10, Urenco 10 sẽ bàn giao toàn bộ mặt bằng còn lại là khoảng 4.000 m2.
Cho bộ đội hóa học để tẩy độc và làm sạch.